Tại Hà Nội, Trung tâm nhiệt đới Việt Nga, Bộ Quốc phòng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập.
Và đón nhận huân chương quân công hạng ba.
Dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam cùng đại biểu các bộ ban ngành trung ương.
Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Công nghệ hỗn hợp nhiệt đới Việt Xô được thành lập trên cơ sở Hiệp định Liên Chính phủ.
Ký ngày 7 tháng 3 năm 1987 giữa hai nhà nước Việt Nam và Liên Xô.
Đây là mô hình hợp tác chưa từng có trong thực tiễn và có vị trí đặc biệt trong mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Trải qua 30 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành, Trung tâm nhiệt đới Việt Nga đã ngày càng lớn mạnh về mọi mặt.
Trung tâm đã trở thành cơ sở nghiên cứu khoa học, công nghệ đa ngành về nhiệt đới, ngày càng khẳng định vị trí, vai trò quan trọng.
Tại Việt Nam và Liên bang Nga, đóng góp tích cực vào việc phát triển khoa học công nghệ, kinh tế, xã hội, quốc phòng.
An ninh ở mỗi nước, góp phần củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích của Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga suốt 30 năm qua, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Trung tâm nhiệt đới Việt Nga cần tiếp tục phát huy nội lực, mở rộng hợp tác, nâng cao hiệu quả hoạt động khoa học công nghệ.
Phục vụ thiết thực nhiệm vụ quân sự, quốc phòng và phát triển kinh tế xã hội của cả hai nước.
Phấn đấu xây dựng trung tâm thành cơ sở khoa học công nghệ uy tín, có một số lĩnh vực đạt trình độ khu vực và thế giới.
Kết hợp hài hòa nghiên cứu cơ bản, nghiên cứu ứng dụng, thích ứng và chuyển giao công nghệ phục vụ các nhiệm vụ quốc phòng và kinh tế.
Đẩy mạnh việc ứng dụng các kết quả nghiên cứu, phát triển một số sản phẩm có hàm lượng khoa học công nghệ.
tăng cường hợp tác nghiên cứu
Hợp tác nghiên cứu, đầu tư chiều sâu, hiện đại hóa cơ sở hạ tầng, công nghệ, phát huy lợi thế hợp tác trực tiếp và cầu nối giữa các đơn vị, tổ chức khoa học công nghệ và sản xuất của Việt Nam, Liên bang Nga và các nước khác.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trân trọng trao huân chương quân công hạng 3 cho Trung tâm nhiệt đới Việt Nga, huân chương hữu nghị cho ông Andrei Kuznetsov.
Tổng Giám đốc phía Nga của Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga.